Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy với quy mô và số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Thường xuyên tàng trữ vũ khí quân dụng, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị bắt giữ.
Khoảng 6 giờ 45 phút ngày 1 tháng 4, tại khu vực đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đoạn thuộc địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc.
Tổ công tác công an tỉnh bắt giữ thành công đối tượng Đỗ Tiến Sơn sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc.
Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển 12 kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Ngay sau đó, một mũi tấn công khác tiến hành bao vây, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Long.
Sinh năm 1990, chú xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà.
Khi đối tượng đang hoạt động trên địa bàn xã Hạ Bi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây, trực tiếp tiến hành giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Đến đấy Sơn La thì Sơn cũng vào nhà anh đấy, xong rồi Sơn lấy ma túy về trước, còn em về sau ạ. Khi về đến Hải Dương thì Sơn bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương bắt giữ ạ. Để vận chuyển được lượng ma túy với số lượng lớn về Hải Dương tiêu thụ.
Cũng như duy trì hoạt động của đường dây với mạng lưới chân rết rộng khắp trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Các đối tượng đã trang bị vũ khí nóng, dùng các loại phương tiện để ngụy trang.
Phân công vai trò nhiệm vụ chặt chẽ từng mắt xích và dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Với quyết tâm đấu tranh xử lý triệt để các đường dây, tụ điểm và tội phạm ma túy.
Nhằm làm trong sạch địa bàn, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Chỉ sau 7 ngày xác lập chuyên án, bằng sự phối hợp chặt chẽ của phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị tham gia.
Hai đối tượng cộng cán của đường dây đã bị tóm gọn.
Toàn bộ tăng vật liên quan gồm 12 túi ma túy loại ketamin, 5 túi ma túy loại methamphetamine, một túi ma túy MDMA bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, Sơn và các đối tượng khác có liên quan đến đường dây trên địa bàn thành phố Hải Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm một số viên nén, túi chất bột màu trắng và một số giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý triệt đề các đối tượng theo quy định của pháp luật.